các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế. Cụ thể, hiện tỉnh Quảng Bình có 33 xã trên 2.232 hộ ngập lụt. Tỉnh Quảng Trị có 15 xã bị ngập từ 0,5 đến 2 mét. Tỉnh Thừa Thiên Huế có 54 xã ngập lụt, trong đó có 6 xã ven sông Bồ, sông Ô Lâu. Huyện Phong Điền có 3 xã.
Ngoài ra, còn ba xã ven sông Yên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng cũng chìm trong biển nước.
Mưa lũ đã làm 18 người chết, mất tích và bị thương.
Nghệ An 2, Thừa Thiên Huế 1, Hòa Bình 1 và 10 người mất tích tại Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Bốn người bị thương ở tỉnh Hòa Bình và Quảng Ngãi.
Căn nhà bị tốc mái.
Và khoảng hơn 2.000 hectare lúa, gần 400 hectare hoa màu, 19 hectare nuôi trồng thủy sản bị ngập úng hư hại.
Mưa lũ cũng khiến 44 vị trí trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ bị sạt lở ách tắc.
Tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng, mưa lớn liên tục kéo dài gây sạt lở nghiêm trọng tại xã Đưng Cơ Nớ.
Theo số liệu ban đầu, đường Trường Sơn Đông sạt lở một điểm dài khoảng 20 mét.
Một số vị trí mặt đường và hệ thống thoát nước bị xói trôi hoặc vùi lấp.
Nhiều đoạn đường giao thông nông thôn cũng bị hư hỏng.
Các cơ quan đơn vị và địa phương huy động lực lượng công an, quân sự lập chốt chặn.
Cảnh báo nguy hiểm đối với người và phương tiện đi qua khu vực bị sạt lở.